Theo quan sát, hầu hết các cơ sở sản xuất thép nằm sát nhà dân lại hoạt động suốt ngày đêm nên tác động trực tiếp tiêu cực đến sức khỏe của họ.
Theo tính toán của ngành chức năng, với hơn 1.000 cơ sở sản xuất thép thì mỗi ngày làng nghề Đa Hội cần sử dụng khoảng 35.000 tấn than làm chất đốt, 26 tấn dầu FO, 18.000 mét khối nước, hàng chục tấn hóa chất công nghiệp.
Trong khi đó hầu hết các xưởng sản xuất đều là xưởng thủ công, máy móc cũ kỹ lạc hậu, không có hệ thống xử lý chất thải, khí thải mà thải trực tiếp các chất thải độc hại ra môi trường gây ô nhiễm nặng. Tỉnh Bắc Ninh.